Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại, các địa phương không cấm người dân về quê đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Nhưng mỗi địa phương vẫn áp dụng những quy định chống dịch khác nhau.
Nhiều nơi yêu cầu cách ly, xét nghiệm, v v.
Có tỉnh yêu cầu người dân về quê phải có xét nghiệm, test nhanh, PCR âm tính hoặc buộc phải cách ly y tế.
Trong khi nhiều nơi chỉ yêu cầu khai báo y tế và đảm bảo 5K.
Dưới đây là cập nhật quy định của các tỉnh, thành phố trên cả nước cập nhật đến ngày hôm nay.
Thứ nhất, tại tp hcm, liên quan câu hỏi người dân từ các tỉnh quay lại tp hcm sau Tết Nhâm Dần có phải khai báo và cách ly hay không?
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
việc cách ly sẽ thử nghiệm
Cách ly sẽ thực hiện theo từng đối tượng là F0, F1, người có yếu tố nghi ngờ liên quan dịch COVID-19.
Riêng việc khai báo y tế vẫn được thực hiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện tại cấp độ dịch của tp hcm đã chuyển sang vùng xanh, dịch bệnh thời gian qua cũng đã ổn định.
Người dân bắt đầu thích nghi với trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, khi người từ tp hcm đi các tỉnh vẫn bị nhiều yêu cầu về cách ly, xét nghiệm gây khó khăn.
Không ít người dân đã đề xuất tp hcm có văn bản kiến nghị các địa phương điều chỉnh quy định cách ly.
Với người từ tp hcm đi các tỉnh.
Trả lời về vấn đề này, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban tuyên giáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và Phục hồi Kinh tế tp hcm cho biết, các quy định về cách ly sẽ được thực hiện theo chỉ đạo chung của quốc gia.
Và căn cứ theo đúng tinh thần của chỉ đạo chung trong nghị quyết 129.
Theo hướng dẫn tạm thời thực hiện các biện pháp đối với những người đến và về từ các địa phương khác ngày 1 tháng một.

Sở Y tế tp hcm quy định chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Trong suốt thời gian tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly, những trường hợp đến về tp hcm từ các địa phương khác phải luôn thực hiện.
Thông điệp 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đầu rát họng, mất vị giác, v v.
Thì báo cho cơ quan y tế địa phương để được lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người dân tự giác thông báo với cơ quan y tế, trạm y tế phường xã thị trấn hoặc trung tâm y tế quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Khi về địa phương, căn cứ thông tin về cấp độ dịch của các địa phương được công bố trên cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Nếu xác định là người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn quyết định các biện pháp giám sát y tế phù hợp.
Như vậy, người dân về quê ăn Tết khi quay trở lại tp hcm nếu là F F1.
Người có yếu tố nghi ngờ liên quan dịch COVID-19 sẽ phải cách ly theo quy định.
Thứ hai, tại Hà Nội, theo công điện số 24 ngày 18 tháng 11, Hà Nội yêu cầu những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày. Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế.
Để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín thực hiện cách ly tại nhà, tại nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS cov hai vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày.
đồng thời nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe trong bảy ngày kể từ ngày về địa phương
sốt khó thở đau rác hổng mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định
những người tìm chưa đủ liều vaccine covid mười chín thực hiện cách ly tại nhà tại nơi lưu trú năm ngày kể từ ngày
những người chưa đủ liều vaccine covid mười chín thực hiện cách ly tại nhà tại nơi lưu trú bảy ngày kể từ ngày

Vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh, người nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe.
Tại nơi lưu trú, không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Đối với người chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ mũi phải theo dõi 7 ngày.
Thứ ba là tại Hải Phòng.
Theo hướng dẫn Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế thành phố Hải Phòng ngày 8 tháng 1.
Đối với người về từ địa phương là tùy theo vùng sẽ có biện pháp khai báo.
Cách ly, tự theo dõi khác nhau.
Hiện tại tỉnh này không có quy định riêng đối với việc người dân về quê đón Tết.
Ông Lê Khắc Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Thành phố Hải Phòng không còn bất cứ quy định nào về việc người dân trong nước.
Nước ngoài về quê đón Tết.
Thành phố Hải Phòng đã thực hiện theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Do vậy, thành phố áp dụng quy định của Bộ Y tế, những người ở nước ngoài về tiêm đủ vaccine.
Và âm tính sẽ theo dõi 3 ngày tại gia đình.
Ở những tỉnh thành phố khác, chúng tôi tuyên truyền vận động tiêm đủ vaccine.
Không có quy định nào khác, ông Lê Khắc Nam khẳng định.
Thứ tư là tại Tuyên Quang.
Trong cuộc họp thường trực tỉnh ủy chiều ngày 8 tháng 1.
Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang Chậu Văn Lâm yêu cầu trong dịp Tết.
Ngành giao thông vận tải Tuyên Quang chỉ đạo các doanh nghiệp vận tải.
Hỗ trợ người dân đi lại thuận lợi, tổ chức những chuyến xe không đồng.
Đón học sinh, sinh viên, công nhân về quê ăn Tết.
Sau Tết lại đưa về trường, đơn vị làm việc.
Thứ năm là tại Ninh Bình.
trong cuộc hợp thường trực tỉnh tỉnh ninh bình yêu cầu tất cả những người
Từ tỉnh ngoài đến địa phương phải khai báo y tế và làm xét nghiệm sàng lọc.
và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 mới được trở về gia đình.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín hiệu quả.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Trên địa bàn tỉnh thực hiện nghiêm các chỉ đạo của trung ương.
và của tỉnh Ninh Bình về phòng chống dịch covid mười chín.
Với quan điểm đặt tính mạng, sức khỏe của người dân lên trên hết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình yêu cầu các cán bộ công chức viên chức.
Người lao động và toàn thể nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Hạn chế di chuyển khi không cần thiết để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Riêng đối với những trường hợp có nhu cầu đến hoặc về Ninh Bình.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú.
Và làm xét nghiệm sàng lọc SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR hoặc test nhanh.
Nếu âm tính mới được trở về gia đình.
Tuy nhiên, việc xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR phải từ 2 đến 4 ngày mới có kết quả.
Khiến nhiều người không khỏi băn khoăn vì trong thời gian chờ kết quả thì họ sẽ ở đâu.
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết, hiện nay tại các trạm y tế xã phường.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình, chủ yếu là làm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Cho các trường hợp từ tỉnh ngoài đến hoặc về Ninh Bình.
Phù hợp với các vùng dịch tế.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 48 giờ, những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Riêng đối với những trường hợp nghi ngờ hoặc có các triệu chứng như ho, sốt, khó thở v v.
Kết quả test nhanh chưa rõ ràng thì được yêu cầu làm xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR.
Tuy nhiên, phải mất từ 2 đến 4 ngày mới có kết quả.
Vì vậy trong lúc chờ kết quả thì những trường hợp này phải tạm thời.
Phải ở trạm y tế hoặc những khu vực riêng do xã phường bố trí.
Khi có kết quả âm tính thì được trở về gia đình và đi lại sinh hoạt bình thường.
Đại diện lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết.
Thứ sáu tại Quảng Ngãi, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã chỉ đạo các ngành chức năng địa phương bỏ yêu cầu xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp RT PCR.
Đối với người dân về quê đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Ngoài ra, tỉnh này đã thay đổi biện pháp giám sát y tế, không cách ly y tế 7 ngày như lâu nay.
Thứ bảy, tại Vĩnh Phúc, địa bàn này yêu cầu người đến về từ địa bàn có dịch.
Địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng phong tỏa, người tiếp xúc gần là F1.
Trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly y tế 7 ngày tại nhà hoặc nơi cư trú.
Tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo. Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với người tiêm chưa đủ.
người tiêm chưa đủ lượng liệu vaccine phòng covid mười chín hoặc chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín
Chưa được công bố khỏi bệnh covid mười chín, thực hiện cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Trường hợp không đủ điều kiện cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú thì thực hiện cách ly y tế tập trung.
Thứ tám là tại Phú Thọ, ngày 31 tháng 12 năm 2021, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh ký ban hành văn bản số 601.
Yêu cầu người chủ động tự theo dõi sức khỏe 7 ngày kể từ ngày trở về địa bàn tỉnh.
Khuyến khích tự thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Đối với người đến trở về từ các xã thuộc cấp độ 3, cấp độ 4.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Đồng thời tự theo dõi sức khỏe tại nhà, tại nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày đến trở về địa phương.
Đối với các trường hợp tiêm đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Thứ chín, tại Thanh Hóa vừa qua, nhiều huyện thành phố đã có thư ngõ gửi các tầng lớp nhân dân.
Đang làm việc tại tỉnh ngoài, nước ngoài v v về việc tạm thời không trở về quê nếu không thực sự cần thiết.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Thứ 10 tại Quảng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Trí Thanh cũng đã ban hành chỉ thị về việc.
Tổ chức đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, yêu cầu các thủ trưởng các sở, ban ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người từ vùng dịch.
đang có dịch trở về phải thực hiện nghiêm việc khai.
Báo, theo dõi y tế, cách ly theo quy định. Quảng Nam cũng khuyến cáo những người ở vùng dịch, vùng cam, vùng đỏ nên hạn chế về quê nếu không thực sự cần thiết.
Tại Quảng Trị, ngày 5 tháng 1, địa phương này ban hành quy định mới về phòng chống dịch.
Đối với người về từ vùng dịch và người nhập cảnh.
Trong đó yêu cầu đối với người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trở về vùng cam cách ly tại nhà tối thiểu 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Đối với người về từ vùng đỏ, phải cách ly tập trung tối thiểu 7 ngày và cách ly tại nhà 7 ngày tiếp theo.
Riêng đối với người đã khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng, về từ vùng đỏ thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Tại Nghệ An, tỉnh này không hạn chế việc người dân trở về quê ăn Tết.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Nghệ An quy định người dân khi về quê.
Nếu đến hoặc về từ các khu vực nguy cơ rất cao hoặc khu vực nguy cơ cao, phải khai báo y tế bắt buộc.
Tại trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Trước khi về nhà, về nơi cư trú.
Người từ khu vực nguy cơ cấp độ 2 và khu vực bình thường mới cấp độ 1 thì thực hiện khai báo y tế bắt buộc.
Thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày kể từ ngày đến trở về địa phương.
Ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An cho biết.
Nghệ An không có văn bản khuyến cáo người dân xa quê không về quê ăn Tết.
Vui Tết, tỉnh trân trọng đón bà con về quê sum họp, nhưng phải thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Thực hiện tốt 5K.
và hạn chế các hành vi có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh, ông Bùi Đình Long nói.
Tại Hà Tĩnh, ngày 7 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải cũng nêu quan điểm.
Về quê đón Tết, vui xuân, sum họp gia đình là quyền của người dân.
Địa phương trân trọng và tạo điều kiện cho bà con về quê.
Nhưng tỉnh đề nghị bà con tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch để đón xuân vui vẻ, an toàn.
Được biết, gần Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Một số địa phương có khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh.
bảo đảm an toàn cho cộng đồng và giảm gánh nặng phòng chống dịch.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, các địa phương nói trên cần xem xét lại khuyến cáo bà con hạn chế về quê ăn Tết.
Vì đó là quyền, tình cảm, nguyện vọng thiêng liêng của người dân, ngoài ra còn thúc đẩy kinh tế phát triển.
Dịch bệnh COVID-19 hiện nay tại nhiều địa phương cũng không quá nguy hiểm khi tỷ lệ bao phủ vaccine đã rất cao.
Nhiều người bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nhưng không có triệu chứng.
Nhiều người có triệu chứng nhưng ở mức độ nhẹ.
Tỷ lệ người nhiễm virus diễn biến nặng và tử vong giảm mạnh so với trước đây.
Tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 tử vong ở Nghệ An đến ngày 8 tháng 1 năm 2022 là.
4. 14 Tại Hà Nam, chỉ cách ly y tế đối với người từ vùng dịch cấp độ 4 hoặc vùng đang cách ly y tế.
Các khu vực khác, người dân chỉ cần khai báo y tế để từ đó cơ quan chức năng sẽ phân loại quản lý.

Tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu khẳng định không cấm cửa lao động trở về dịp Tết Nhâm Dần.
Tuy nhiên, tất cả phải tuân thủ quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Trần Trung Vĩ, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thư ký Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Cho đến nay, tỉnh Bạc Liêu không có quy định hạn chế người dân.
Người lao động ngoài tỉnh vào Bạc Liêu dịp Tết Nhâm Dần.
Trước đó ngày 7 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã có quyết định số 06.
Tại điều 6 quy định rõ.
Hiện nay toàn tỉnh Bạc Liêu không còn thiết lập chốt chặn kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Nên mọi công dân đều được phép ra vào địa bàn, xong phải thực hiện khai báo y tế.
Để người dân vui xuân đón Tết an toàn, tiết kiệm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cũng có chỉ thị gửi đến các sở ban ngành.
Trong đó quy định rõ, người dân cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Hạn chế những nơi tụ tập đông người không cần thiết.
Tại tỉnh Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau cũng giống như Bạc Liêu, khẳng định không cấm cửa lao động trở về dịp Tết Nhâm Dần.
Tuy nhiên, tất cả phải tuân thủ quy định về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Trong khi đó tại Cà Mau, nơi trước đây có trên 40 lao động tự do về quê.
Cũng không hạn chế người dân về quê đón Tết Nhâm Dần.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Cà Mau.
Tỉnh không hạn chế cũng không khuyến cáo đến lao động.
Người dân ngoại tỉnh liên quan đến việc về quê dịp Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau cùng với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và các đơn vị có liên quan đang có kế hoạch phối hợp với những tỉnh thành.
Có đông lao động về quê như tỉnh Cà Mau để chăm lo tốt cho công nhân ở lại tỉnh thành bạn.
mười bảy tại bắc giang
Tại tỉnh Bắc Giang, địa phương này vẫn yêu cầu phải có giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Hoặc sẽ test nhanh trước khi vào địa bàn.
Quy định có giấy xét nghiệm âm tính bằng phương.
Pháp test nhanh còn hiệu lực trong 48 giờ hoặc PCR trong 72 giờ được Bắc Giang duy trì từ cuối tháng 10.
Ban đầu quy định chỉ áp dụng đối với người từ nơi có ca nhiễm cộng đồng.
Về địa phương dự sự kiện hội họp đông người, sau mở rộng ra tất cả những người vào Bắc Giang.
Nếu không có giấy xét nghiệm trước, người dân sẽ được test nhanh ngay tại chỗ, chi phí tự trả.

Ngày 30 tháng 12 năm 2021, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành thông báo số 46.
Về kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh tại cuộc họp trực tuyến toàn tỉnh về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố không đón tiếp người về từ các địa phương có cấp độ dịch 3 và 4.
Không tổ chức các chương trình nhạc hội, bắn pháo hoa dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đáng Nhâm Dần.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
mười chín tại đắk lắc
Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp đến gần, ngành y tế tỉnh này đã lên nhiều kế hoạch.
Chủ động phòng chống dịch bệnh, tạo điều kiện cho người dân về quê ăn Tết được thuận lợi.
Ngày 5 tháng 1, ông Nay Phila, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Công dân từ các địa phương khác trở về tỉnh ăn Tết không cần phải có giấy xét nghiệm.
Chỉ cần tuân thủ yêu cầu 5K và tiêm vaccine đầy đủ.
Tuy nhiên, những người đi từ vùng đỏ về, bên cạnh việc khai báo y tế.
Buộc phải test nhanh covid mười chín để đảm bảo an toàn.
Ngành y tế tỉnh sẽ tuyên truyền vận động người dân về từ các địa phương khác.
Theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc với người ngoài gia đình, đến địa điểm đông người, v v.
Đối với các trường hợp không đảm bảo các điều kiện cách ly tại nhà.
Thì phải thực hiện cách ly tập trung, không để dịch bệnh lây lan cho người dân, ông Neifila cho hay.
Được biết, Sở Y tế đã chủ động gửi văn bản đề nghị đến các đơn vị trực thuộc.
Và những bệnh viện lớn đóng chân tại địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Phải ra soát, đảm bảo các điều kiện về nhân lực, thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế.
Đặc biệt, nhân lực về hồi sức tích cực, truyền nhiễm, xét nghiệm, kiểm soát nhiễm khuẩn thời điểm trước Tết âm lịch.
Các đơn vị tăng cường đào tạo, đào tạo lại để duy trì và nâng cao chất lượng công tác khám chữa bệnh.
Đảm bảo đáp ứng điều trị covid mười chín và duy trì hoạt động khám bệnh chữa bệnh thông thường cho người dân trên địa bàn.
Ngoài ra, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân đảm bảo mục tiêu Bộ Y tế đề ra là phải an toàn.
Minh bạch, đúng quy trình, đối tượng, không để xảy ra tiêu cực trong công tác tiêm chủng.
Các đơn vị liên quan không được để xảy ra trường hợp người bệnh, đặc biệt là F đang điều trị tại nhà.
Không liên hệ được với các cơ sở y tế, không được cấp phát thuốc điều trị.
Trong thời điểm Tết âm lịch, Bệnh viện Giã chiến số 2 xây dựng kế hoạch cho việc tiếp nhận.
Và điều trị bệnh nhân mắc bệnh covid mười chín nghi do biến thể Omicron với 50 giường bệnh điều trị nội trú.
Các đơn vị điều trị covid mười chín xây dựng kế hoạch sẵn sàng tiếp nhận và thu dung điều trị bệnh nhân mắc bệnh covid mười chín.
Do biến thể Omicron lan rộng.
Vậy đã rõ, trên đây là thông tin về quy định xét nghiệm, cách ly về quê ăn Tết.
Rất mong quý vị khán giả lắng nghe và chia sẻ những thông tin hữu ích này đến với các bà con xa quê.
Xin kính chúc quý vị đón một năm mới bình.